Thưa quý vị, ngày 25 tháng 8 thì công an xã Mường Nọc, huyện Quế Phong của tỉnh Nghệ An.
Đã ban hành quyết định xử phạt một đối tượng trốn cách ly y tế.
Đó là đối tượng Nguyễn Đức Khang, sinh năm 1999, trú tại xóm Hải Lâm, xã Mường Nọc.
Trong quá trình cách ly tại nhà mới được 13 ngày đã trốn vào bản Vinh Tiến, xã Hạnh Dịch.
Để thăm vợ và con nhỏ.
Việc làm của Khang đã bị nhân dân trong xóm phát hiện và báo chính quyền địa phương.
Căn cứ theo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Khang bị xử phạt số tiền 7,5 triệu đồng.

theo thời gian khuyến cáo của nhà sản xuất nếu tiêm mũi một astrazeneca từ ngày hai mươi một tháng sáu
thì giữa tháng chín sẽ tiêm mũi hai

ba một viên số đã tiêm đủ hai mũi
Tiếng này, 11 rưỡi đóng hàng, 9 rưỡi phải đi. Sợ tắc hôm qua tắc đến tận mãi Kim.
trong đó tổng số mũi một là hơn năm ba triệu
Này nhiều lúc là nó hơi.

vị trí khai tiêm mũi hai đã lồng vào kế hoạch tiêm mũi một
theo thời hạn khuyến cáo của nhà sản xuất
thực tế kế hoạch tiêm mũi hai nó lồng hẳn vào trong cả kế hoạch tiêm mũi một
tức là khi đến thời hạn hướng dẫn nhà sản xuất
thì chúng ta sẽ tiêm luôn
trên kế hoạch thì nếu mà hai mươi một sáu bắt đầu tiêm

Thông tham gia qua cái chốt số 1 là cái chốt quốc lộ 2. Trái ngược với khung cảnh tại chốt kiểm dịch quốc lộ 2, tại chốt kiểm dịch đường trục chính Mê Linh, đường 100, giáp ranh tỉnh Vĩnh Phúc, lượng phương tiện lưu thông qua đây khá thưa vắng. Một số xe tải luồng xanh khi di chuyển qua đây đã buộc phải quay đầu vì đi không.

Tiêm mũi 1 và theo thời gian khuyến cáo của nhà sản xuất. Nếu.
Tiêm mũi 1 AstraZeneca từ ngày 21 tháng 6 thì giữa tháng 9 sẽ tiêm mũi 2. Cho đến thời điểm.
hiện nay thì chúng ta cũng đang chờ kế hoạch của bộ y tế để phân bổ thêm
Xuất. Thực tế kế hoạch tiêm mũi 2 nó lồng hẳn vào trong cả kế hoạch tiêm mũi 1, tức là khi đến thời hạn hướng dẫn của nhà sản xuất thì chúng ta sẽ tiêm luôn. Trên kế hoạch thì nếu mà 21 tháng 6 bắt đầu tiêm thì cái mũi thứ hai của AstraZeneca sẽ rơi vào khoảng giữa tháng 9. Giữa tháng 9. Ngoài ra thì cũng đang có kế hoạch, tức là những kế hoạch mà đang tiêm là cho các cái trường hợp khác, ví dụ như là Pfizer thì từ 3 đến 4 tuần, Moderna thì là 4 tuần, Verocell thì là 3 đến 4 tuần. Hiện nay thì chúng ta cũng đang chờ cái kế hoạch của Bộ Y tế để phân bổ thêm. Sở Y tế cũng khẳng định quan điểm của ngành y tế.
Là không phân biệt y tế công hay tư mà đối xử như nhau.
Trong đợt dịch này, khối y tế tư nhân cũng đã gặp nhiều khó khăn.
Khi chuyển đổi thành nơi điều trị covid mười chín.
Chính vì vậy, Sở Y tế cũng đã hỗ trợ các đơn vị này rất nhiều.
Về trang thiết bị y tế, lắp đặt hệ thống oxy.
Để đảm bảo phục vụ tốt nhất cho người bệnh.
Hiện nay thì các cái cơ sở y tế ngoài công lập cũng có những cái đề xuất.
Ở trong đó thì cũng rất là nhiều cái đề xuất là hợp lý.
Ví dụ như rất là nhiều bệnh nhân Covid nhẹ.
Nhưng mà người ta muốn nằm ở trong một bệnh viện tư nhân.
Thì như vậy là những cái chăm sóc gì liên quan đến cái bệnh nhân Covid.
Thuốc điều trị Covid.
Hoặc là những cái gói nào chăm sóc mà Bộ Y tế yêu cầu miễn phí.
Thì miễn phí hoàn toàn.
Còn những cái dịch vụ ví dụ như là nằm riêng một phòng.
Giống như là trước đây.
Thì là các bệnh viện ngoài công lập có đề xuất là thu một phần phí là phí dịch vụ.
Thì cái này thì Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã có văn bản gửi đề xuất với Bộ Y tế.
Cũng như Bộ Tài chính.
Thì hy vọng trong thời gian sắp tới thì có cái định hướng của các bộ.
Hiện thành phố có 75 bệnh viện tầng 2.
Gồm các bệnh viện cấp thành phố, bệnh viện giải chiến.
Các bệnh viện quận huyện tách đôi vừa điều trị covid mười chín.
Vừa điều trị bệnh thông thường.
Tầng 3 có 5 trung tâm hồi sức điều trị bệnh nhân nguy kịch.
Và ba bệnh viện.
Tổng số có 3.600 giường tại tầng này.
Tổ công tác kiểm tra điều lệnh của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi làm nhiệm vụ đã hỗ trợ một thai phụ mang thai 37 tuần.
Gặp tai nạn đi cấp cứu kịp thời và thoát khỏi nguy hiểm.
Sự việc xảy ra vào ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8.
Tại ngã ba Trường Chinh, Phan Văn Hớn, quận 12, tp Hcm.
Thời điểm trên, chị Phan Thị Lệ, sinh năm 1900.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 86 B4.
đã va chạm với xe máy biên kiểm soát sáu mươi tám s một trăm linh nghìn hai trăm ba mươi ba
Do anh Phùng Ngọc Bảo, sinh năm 1979 điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến thai phụ ngã văng ra đường, chân tay trầy xước.
Sau khi ngã, chị Lệ có hiện tượng đau bụng nghi chảy máu trong.
Lúc này tổ công tác công an thành phố do Trung tá Trần Mạnh Hà làm tổ trưởng.
Đang kiểm tra điều lệnh tại chốt cầu Tham Lương.
Đã nhanh chóng phối hợp với lực lượng tại chỗ đưa chị Lệ đến bệnh viện cấp cứu.
Rất cảm ơn các đồng chí đã không ngại khó khăn dịch bệnh.
Tạo điều kiện cho giúp vợ tôi đi đến bệnh viện.
Tôi cũng xin chân thành cảm ơn.
Chúc các đồng chí nhiều sức khỏe.
Hoàn thành nhiệm vụ trong công việc.
Tại bệnh viện, các bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu cho thai phụ.
Hiện tại sức khỏe và tính mạng của chị Lệ và thai nhi đều ổn định.
Và đang được tiếp tục theo dõi.